Thưa quý vị và các bạn, những năm qua, cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh đã có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Tạo động lực to lớn trong việc thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị ở các bộ ngành địa phương.
Phóng sự sau được thực hiện ở huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, địa phương có 52% số dân là người dân tộc thiểu số.
Sẽ nói về hiệu quả của cuộc vận động phong trào xây dựng nông thôn mới.
Con đường vào khu dân cư phía đông và phía tây thị trấn Nhơn Hòa đang trong quá trình xây dựng với.
Tích 6.000 m hai. Trước đây con đường trục chính chạy qua thôn rất hẹp, bụi bặm, lầy lội, người dân đi lại khó khăn.
Ngay khi được cán bộ xã, thôn vận động, nhận thức được phương châm người dân là chủ thể xây dựng nông thôn mới.
Năm hộ dân có con đường đi qua đã đồng loạt hiến tổng cộng 4.000 mét vuông đất, tự phá rỡ các trụ tiêu để mở rộng đường.
Có hộ dân đã hiến hàng trăm mét vuông đất thổ cư. Đến nay, bộ mặt nông thôn trở nên khang trang hơn.
Người dân đi lại thuận tiện trên con đường bê tông rộng 6 m, dài gần 1 km.
Hiến đất thì chúng tôi là cũng cố gắng để hiến đất để cho bà con để đi làm cái đường để cho đi cho thông thoáng trong cái thôn.
Chúng tôi cũng đi vận động bà con thì cũng hiến coi như đây cũng là gần 4.000 mét vuông, trên 4.000 mét vuông diện tích để mở đường này.
Còn tại xã Chư Giòn, con đường giao thông nông thôn giữa thôn Thơ Ga Bê.
Đi trung tâm xã Chư Giòn cũng được đầu tư làm đường với sự đồng thuận cao của người dân. Đường đất lún.
Trời mưa thì lún, trời nắng thì bụi bặm. Hôm nay có chủ trương nhà nước làm đường thì người dân chúng tôi là cũng phấn khởi, là chúng tôi cũng hiến đất để cho làm đường sạch cho con đường tốt cho con em học sinh đi học. Trong 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Huyện Chư Pức đã đầu tư xây mới trên 138,5 km đường giao thông nông thôn.
Trong đó xây mới nâng cấp 60 km đường nhựa hóa, 72,2 km đường cấp phối.
Đặc biệt, các xã đã huy động gần 1.000 hộ dân, hiến 115.000 m2 đất, đóng góp trên 9 tỷ đồng và 34.000 ngày công để làm đường giao thông nông thôn.
Trong những năm vừa qua thì Ủy ban nhân dân huyện Chư Pưh đặc biệt quan tâm đến công tác tuyên truyền xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn huyện để cái phong trào mà hiến đất làm đường lan tỏa một cách mạnh mẽ.
Trong mọi tầng lớp nhân dân trên địa bàn huyện thì Ủy ban nhân dân huyện Chư Pưh đã chỉ đạo các xã tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động đến từng thôn làng, từng hộ gia đình để người dân tự nguyện phối hợp tốt với chính quyền địa phương trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh đó, người dân cũng đã thấy được cái lợi ích từ việc hiến đất làm đường, đã tạo nên cái bộ mặt nông thôn ngày càng khởi sắc và phát triển trên địa bàn huyện Chư Pưh.
Từ khi phát động phong trào toàn dân chung sức xây dựng nông thôn mới, đến nay các đường trục chính liên xã thôn của huyện Chư Pưh đã được mở rộng làm mới.
Số còn lại đang được tiếp tục triển khai, số hộ tham gia hiến đất còn tiếp tục tăng hơn nữa.
Có đường mới rộng, đẹp, đi lại thuận tiện hơn, góp phần mở ra nhiều cơ hội phát triển kinh tế của mỗi gia đình, đem lại diện mạo bề thế, khởi sắc cho toàn huyện.
Không khí lạnh gây mưa phùn tràn về đúng dịp nông dân Bắc Kạn đang thu hoạch lúa mùa, chưa kịp tuốt, phơi khô nên đã làm cho thóc mọc mầm trên ruộng, làm năng suất chất lượng thóc giảm, gây thiệt hại không nhỏ cho nông dân.
Trên cánh đồng thôn Nà Hoan, xã Tân Tiến, huyện Bạch Thông, lúa gặt xong chưa kịp tuốt đã nằm la liệt trên mặt ruộng trong khi trời vẫn mưa rả rích, hạt thóc trương lên, đồng loạt mọc mầm.
1 đến 2 ngày tới nếu trời tiếp tục mưa, không tuốt và phơi được thì thóc.
Sẽ mọc mầm hết, khi đó thì chỉ để nuôi gà, vịt hoặc nghiền ra để nuôi lợn. Thì thời gian thời lượng mưa nó quá nhiều quá.
Từ trước đến nay, tập đoàn canh tác và nông dân nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn sinh sống trong những căn nhà sàn, không có sân phơi.
Nên sau khi cắt lúa, nông dân thường tuốt, giải bạt phơi khô thóc ngay trên mặt ruộng rồi mới mang về nhà cất trữ.
Thu hoạch lúa mùa năm nay đúng với dịp.
Không khí lạnh gây mưa phùn tràn về đã làm cho thóc trên ruộng mọc mầm hàng loạt, gây thiệt hại không nhỏ cho nông dân.
Bà con thay đổi tập quán sản xuất và thu gom thu hoạch nhanh gọn.
Còn cái thứ hai là cũng phải tăng cường cái công tác khuyến cáo các ban ngành đoàn thể của tỉnh cùng vào cuộc với ngành nông nghiệp hướng dẫn bà con thu hoạch.
Và cái thứ ba, chúng tôi cho rằng là trong công tác.
Dự tính dự báo cũng phải cần phải có cái của ngành.
Khí tượng thủy văn cũng phải nâng cao cảnh báo, dự báo.
Để khuyến cáo cho bà con nhân dân trên địa bàn tỉnh biết trước được những cái diễn biến về thời tiết.
Tình trạng lúa gặt xong, gặp mưa nên mọc mầm ngay trên ruộng còn diễn ra ở các xã khác trên địa bàn huyện Bạch Thông.
Ngân Sơn, Chợ Đồn làm giảm chất lượng của thóc, gây thiệt hại không nhỏ cho bà con.
Vụ mùa năm nay, mưa phùn nhiều ngày đúng vào dịp nông dân đang thu hoạch lúa.
Nên đã làm hàng.
Trăm tấn thóc của nông dân các huyện Bạch Thông, Chợ Đồn bị mọc mầm và hư hỏng.
Vì vậy các cấp các ngành chức năng ở Bắc Kạn cần tuyên truyền, chỉ đạo.
Vận động nông dân tranh thủ thời tiết thuận lợi thì khẩn trương thu hoạch lúa.
Thu hoạch đến đâu tuốt hạt ngay và vận chuyển về nhà.
Không để tình trạng phơi trên đồng ruộng nhằm tránh thiệt hại do thời tiết gây ra.
Theo khuyến cáo mới nhất của Bộ Y tế, mùa thu đông năm nay do nhiều yếu tố về biến đổi khí hậu.
Cũng như tình hình dịch tễ trong nước và thế giới có nhiều biến động sẽ là nguy cơ làm bùng phát.
Năm loại bệnh chính là Zika, sốt xuất huyết, sốt rét, chân tay miệng và cúm.
Người dân cần cập nhật và trang bị các kiến thức cơ bản để có thể chủ động phòng tránh các bệnh dịch này.
Như mọi năm, giai đoạn chuyển mùa từ thu sang đông.
Nhiệt độ có sự chênh lệch giữa ngày và đêm cao, cộng với khí hậu hanh khô và biến đổi phức tạp.
Là điều kiện thuận lợi để nhiều bệnh dịch phát triển.
Điển hình vẫn là các bệnh liên quan đến hô hấp, với đối tượng mắc phải là cả người lớn và trẻ nhỏ.
Cùng với bệnh tay chân miệng ở trẻ nhỏ, bệnh cúm mùa như cúm A và cúm B hiện đã có thể kiểm soát tốt.
Nhưng nếu người dân chủ quan vẫn có thể bùng phát thành dịch lớn.
Điều kiện khí hậu như thế nó thích hợp với việc phát triển một số các cái bệnh lây nhiễm, thì có thể lây nhiễm theo đường hô hấp, có thể lây nhiễm theo các cái đường truyền bệnh qua các cái vật chủ trung gian, ví dụ như là muỗi chẳng hạn. Thế thì nếu mà như thế thì cái vấn đề cơ bản để mà tránh những cái bệnh đó thì người ta phải tìm cái yếu tố dịch tễ, xem là những cái vùng này có bị cái bệnh đấy không. Tại nước ta, cúm mùa chủ yếu là cúm AH3N2 chiếm 44,4%, cúm B chiếm 43,4% và cúm AH1.
Cả nước hiện không ghi nhận trường hợp mắc bệnh cúm gia cầm ở người.
Mặc dù liên tục ghi nhận các ổ dịch cúm trên gia cầm.
Tuy nhiên, thời điểm thu đông, người dân cần đặc biệt lưu ý tới các bệnh do muỗi truyền.
Trong đó có sốt rét và sốt xuất huyết.
Đáng lưu ý, bệnh sốt xuất huyết từ đầu năm 2016 đến nay đã ghi nhận trên 72.000 trường hợp mắc bệnh.
Tại 52 tỉnh, thành phố.
Số ca mắc tăng hơn so với năm 2019.
Riêng đối với bệnh sốt rét ác tính, tới thời điểm hiện tại đã ghi nhận 3 ca tử vong.
Và có trên 3.000 ca mắc bệnh.
Thì muỗi nó có thể truyền được khá nhiều các cái loại bệnh khác nhau.
Từ các cái bệnh về virus, các cái bệnh về ký sinh trùng, ví dụ sốt rét chẳng hạn, muỗi truyền được.
Cho nên là vấn đề cơ bản là người ta phải làm thế nào để có thể tránh được cái đó.
Thế thì vấn đề cơ bản là khi mà ở một nơi nào đó mà người ta thấy có cái dịch tễ chẳng hạn.
Có cái vụ dịch nó xảy ra, có nhiều vụ dịch xảy ra, tức là.
Một địa điểm có nhiều người bị.
Thì lúc ấy người ta phải tìm biện pháp làm sao người ta tránh lây nhiễm ra các cái vùng khác.
Trong năm 2016, Việt Nam là một trong 72 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới có bệnh nhân nhiễm virus Zika.
Tính tới thời điểm hiện tại, nước ta đã ghi nhận trên 40 trường hợp dương tính với virus Zika.
Những trường hợp này không có liên quan dịch tễ học và không có tiền sử đi từ các khu vực bị ảnh hưởng.
Như vậy, virus Zika đã lưu hành trong cộng đồng.
Theo nhận định của Bộ Y tế.
Thời gian tới, các bệnh nguy hiểm và mới nổi có nguy cơ xâm nhập cao, bùng phát.
nếu Việt Nam không triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Để đẩy mạnh phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên tự diệt muỗi để phòng bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết.
Ngoài ra, người dân hãy đưa con đi tiêm chủng đúng thời gian, đủ liều.
Để phòng các căn bệnh nguy hiểm như viêm não, ho gà, bạch hầu, sởi.
Đặc biệt, hạn chế tập trung nơi đông người, tốt nhất nên đeo khẩu trang khi ra đường.
Mọi người, nhất là trẻ em, người chăm sóc trẻ nên thực hiện ba sạch.
Ăn uống sạch, ở sạch, bàn tay sạch và chơi đồ chơi sạch.
Mọi người cần rửa tay nhiều lần trong ngày bằng xà phòng.
Dưới vòi nước sạch, thực hiện tốt vệ sinh ăn uống.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục những thông tin về vụ nổ lò hơi tại Thái Nguyên.
Cho đến sáng ngày 11, hai nạn nhân tử vong đã được đưa về tổ chức mai táng tại gia đình.
Tình trạng sức khỏe của 6 công nhân bị thương đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên.
Đã tạm thời ổn định và có chuyển biến tốt.
Ngay sau khi tiếp cận 6 công nhân bị thương trong vụ nổ lò hơi.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Thái Nguyên đã trực tiếp thăm khám và tổ chức cấp cứu kịp thời.
Hai trường hợp nặng nhất bị gãy xương chân trái và vỡ mâm chày chân phải sẽ được điều trị tích cực.
Còn lại 4 trường hợp khác bị bỏng và chấn thương nhẹ, có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Ngay trong đêm hôm qua, tức là ngay sau bị tai nạn khoảng độ 2-3 tiếng đồng hồ.
Thì chúng tôi đã kịp thời làm tất cả các xét nghiệm và chuyển đến để mổ cấp cứu và để kết hợp xương cho bệnh nhân.
Thế và hiện tại đến giờ phút này thì bệnh nhân tỉnh táo, có thể ăn cháo được.
Thế và cái vết thương nó thì ổn định.
Tóm lại là chúng tôi cũng đã hết sức khẩn trương và tạo mọi điều kiện.
Và cũng ưu tiên cho các cái bệnh nhân đến một cách nhanh nhất và cũng được điều trị theo phương pháp tốt nhất.
Như đã thông tin trước đó, vào khoảng 14 h 20 phút ngày mười.
Tại khu vực sản xuất cột bê tông của công ty cổ phần xây dựng và sản xuất vật liệu Thái Nguyên.
Đã xảy ra một vụ nổ lò hơi nghiêm trọng khiến hai người chết và sáu người bị thương.
Hai công nhân tử vong được xác định là chị Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1968.
Và anh Đặng Quang Ngọ, sinh năm 1990, đều trú tại thành phố Thái Nguyên.
Cũng trong buổi sáng ngày 11 tháng 11, tại hiện trường vụ nổ.
Cơ quan công an đã niêm phong xưởng sản xuất của công ty cổ phần xây dựng và sản xuất vật liệu Thái Nguyên.
Và tiến hành các công tác điều tra ban đầu.
Đoàn công tác của Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng đã trực tiếp xuống đánh giá hiện trường và nắm bắt thông tin về vụ việc.
Có cái tình trạng là các cái thiết bị nồi hơi và bình chịu áp lực trong một số doanh nghiệp.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh đang được sử dụng với những cái việc mà các cơ sở thiết kế.
Sử dụng tại các doanh nghiệp này thì cái việc quản lý an toàn đang có những cái vi phạm rất nghiêm trọng.
Dẫn đến là cái không kiểm soát được các cái thiết bị cũng như là cái yếu tố an toàn của các thiết bị đó.
Ngay cả những người quản lý thiết bị tại doanh nghiệp và những người vận hành.
Thì các cái hồ sơ tiếp cận được cũng thấy là cái vấn đề về huấn luyện, vấn đề về kiến thức.
Và những người quản lý đó thì nắm rất sơ sài.
Ngoài những thiệt hại về người và nhà xưởng, vụ nổ cũng ảnh hưởng đến khu vực dân cư xung quanh công ty.
Trong đó thiệt hại nặng nề nhất là ngôi nhà của anh Phạm Công Duật ở tổ 15, phường Quan Triều.
Do lõi lò hơi nặng khoảng hơn 1 tấn bay lên cao và rơi xuống mái nhà, làm ngôi nhà bị hư hỏng nặng.
Cả gia đình anh đã phải sơ tán đến nhà người thân.
Nguyên nhân của vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ. Tiếp theo chương trình, Đắk Nông, nhà máy alumin nhân cơ sản xuất.

Phối hợp với câu lạc bộ các trung tâm xúc tiến đồng bằng sông Cửu Long đã tổ chức hội nghị đầu tư thường niên và đồng bằng sông Cửu Long lần thứ tư năm 2016 tại Cần Thơ. Hội nghị đã thu hút khoảng 350 khách mời, trong đó có hơn 70 đại biểu khách mời quốc tế cùng hơn 200 doanh nghiệp Việt Nam và hợp.

tại tỉnh đắk nông sau sáu năm đầu tư xây dựng tập đoàn than khoáng sản việt nam
và hơn một năm trăm linh công nhân đã đón chào dòng sản phẩm hydrat đầu tiên của nhà máy alumin nhân cơ
Nhà máy Alumin Nhân Cơ nằm trên diện tích hơn 110 ha, có tổng mức đầu tư hơn 1.600 tỷ đồng.
Với công suất 650.000 tấn một năm, khi nhà máy đi vào hoạt động sẽ giải quyết việc làm.
Cho hơn 1.500 lao động địa phương.
Việc cho ra đời sản phẩm đầu tiên.
Đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường kiểm tra các chỉ số quan trắc về môi trường an toàn.
Trước khi xả thải của nhà máy.
Cũng tại thời điểm này, tháng sau nhà máy sẽ cho ra đời dòng sản phẩm thứ hai là Anumia.
Để luyện nhôm thỏi xuất khẩu.
Việc nhà máy alumin Nhân Cơ đi vào hoạt động thương mại cùng với nhà máy alumin Tân Rai.
Sẽ đóng góp một phần quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội của các tỉnh.
Còn nhiều khó khăn như Đắk Nông và Lâm Đồng.
Tại công viên Lê Văn Tám, thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra buổi lễ khai mạc hội chợ triển lãm.
Nông nghiệp công nghệ cao và công nghiệp thực phẩm lần thứ 5 năm 2015.
Hội chợ diễn ra từ ngày 10 tháng 11 đến hết ngày 14 tháng 11.
Trưng bày 300 gian hàng của 165 doanh nghiệp.
Hội chợ là nơi gặp gỡ giữa nhà phân phối và nhà cung cấp, thiết lập mối quan hệ hợp tác.
Để cung ứng sản phẩm nông nghiệp có chất lượng đảm bảo và giá cả hợp lý.
Cho người tiêu dùng thông qua hệ thống phân phối.
Bán buôn, bán lẻ của thành phố Hồ Chí Minh. Đây cũng là nơi tạo điều kiện kết nối các đơn vị sản xuất.
Với các đơn vị khoa học kỹ thuật chuyên ngành nhằm tạo nguồn nguyên liệu ổn định.
Cho chế biến, cung ứng sản phẩm sạch, an toàn cho tiêu dùng, nâng cao chất lượng.
Và gia tăng năng lực cạnh tranh của nông sản, thực phẩm Việt Nam.
Để đáp ứng nhu cầu của thị trường trong nước và xuất khẩu.
Tại Đà Nẵng, Ban Kinh tế Trung ương, Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp tổ chức hội thảo.
Bảo hiểm y tế toàn dân tại Việt Nam, thực trạng và giải pháp phát triển bền vững.
Tại hội nghị, sau khi nghe báo cáo về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
đối với công tác bảo hiểm xã hội bảo hiểm y tế giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Đại biểu dự hội nghị đã trao đổi kinh nghiệm về công tác tổ chức triển khai thực hiện.
Nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo hiểm y tế tại thành phố Đà Nẵng và một số địa phương trong cả nước.
Vai trò của các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội trong công tác tuyên truyền, phát triển đối tượng.
Tham gia bảo hiểm y tế, những bất cập trong công tác khám chữa bệnh.
Quản lý chi phí khám chữa bệnh và giải pháp nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Những giải pháp kiến nghị đề xuất tại hội thảo sẽ được ban tổ chức tổng hợp.
Nghiên cứu và trình Trung ương, Quốc hội xem xét điều chỉnh bổ sung nhằm mục tiêu nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Cho nhân dân, hướng tới năm 2020 có trên 90% người dân trong cả nước tham gia bảo hiểm y tế.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức gặp gỡ kiều bào từ nhiều nước trên thế giới.
Về dự hội nghị kiều bào chung sức xây dựng.

Là môi trường đầu tư tốt đối với người nước ngoài và Việt kiều.
Đã có 79 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh, chiếm 40% vốn đầu tư nước ngoài FDI của cả nước.
Trong đó riêng Singapore có 850 dự án với tổng vốn đầu tư 9,7 tỷ đô la.
Những nước khác có nhiều doanh nghiệp đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh như Nhật Bản, Hàn Quốc và Malaysia.
Tại hội nghị, các kiều bào cho rằng để phát triển tốt hơn thì thành phố Hồ Chí Minh cần phải cải cách mạnh mẽ hơn.
Trong các lĩnh vực giáo dục, khoa học công nghệ, cải cách thủ tục hành chính, thu hút nhân tài, tránh để chảy máu chất xám như hiện nay.
Để nâng cao sức cạnh tranh, thành phố cần khuyến khích các doanh nghiệp trong nước đầu tư nghiên cứu để cho ra những sản phẩm công nghệ cao.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Quản lý Khu công nghệ cao đã tổ chức hội nghị quốc tế thường niên lần thứ tư năm 2016 với chủ đề Ứng dụng công nghệ và vật liệu nano.
Chủ đề lần này được đưa ra trong.
Hội nghị là nano trong điện tử và thiết bị, nano tổng hợp và các ứng dụng, công nghệ nano sinh học.
Đó là một trong những công nghệ tiên tiến có phạm vi ứng dụng và tầm ảnh hưởng rộng trong nhiều lĩnh vực như y học, điện tử, thực phẩm, vũ trụ.
Thời gian qua, thành phố cũng đã đầu tư phát triển các sản phẩm từ công nghệ nano như pin mặt trời, dầu diesel sinh học, vi mạch bán dẫn, tế bào gốc và dược liệu.
Hội nghị được diễn ra trong 2 ngày 17 và 18 tháng 11 năm 2015.
Tại Thái Nguyên cũng vừa khai mạc diễn đàn xúc tiến hợp tác đầu tư và chuyển giao công nghệ năm 2016 tại Bảo tàng Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Diễn đàn là một nỗ lực của Bộ Khoa học và Công nghệ nhằm tăng cường hơn nữa các phương thức hỗ trợ cho tổ chức, doanh nghiệp trong nước.
Tiếp cận được các công nghệ, thiết bị phù hợp từ trong nước và ở nước ngoài, từ đó làm cơ sở đổi mới sản phẩm, đổi mới quy trình trong sản xuất kinh doanh.
Tạo được sản phẩm, hàng hóa có chất lượng và giá trị gia tăng cao.
Tăng trưởng kinh tế xã hội của địa phương và của vùng.
Thưa quý vị và các bạn, với sự hỗ trợ của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội và Trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Buổi ca mối nhạc đặc biệt mang tinh thần hữu nghị giữa Việt Nam và Liên bang Nga đã diễn ra tại hội trường Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đây là hoạt động khép lại tuần lễ Ngày Cựu sinh viên thống nhất dành cho cựu sinh viên tốt nghiệp các trường đại học Liên Xô, Nga với sự tham dự của đại diện các trường đại học hàng đầu Liên bang Nga.
Tuần lễ Ngày Cựu sinh viên thống nhất dành cho cựu sinh viên tốt nghiệp các trường đại học Liên Xô Nga với sự tham dự của đại diện các trường đại học câu lạc bộ Nga.
Như trường Đại học Tổng hợp Hữu nghị các dân tộc Nga, trường Đại học Công nghệ Nghiên cứu Quốc gia, trường Đại học Nghiên cứu trường Kinh tế cao cấp.
Trường Đại học Nông nghiệp Quốc gia Nga, Trường Đại học Sư phạm Moscow.
Đây đều là những trường đại học có lịch sử lâu đời, từng đào tạo nhiều cán bộ có trình độ chuyên môn cao cho Việt Nam.
Và hôm nay với tư cách là quà tặng đặc biệt dành cho tất cả mọi cựu sinh viên các trường đại học Liên Xô và Nga.
Trung tâm Văn hóa Nga phối hợp với Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội và Đại học Quốc gia Hà Nội.
Tổ chức buổi ca mối nhạc Ngày Cựu sinh viên thống nhất và mời các em học sinh, sinh viên đang học tiếng Nga đến biểu diễn.
Cũng có một số đội biểu diễn chuyên môn.
Điểm nhấn trong tuần lễ Ngày Cựu sinh viên thống nhất chính là buổi ca mối nhạc đặc sắc do các nghệ sĩ đến từ Nhà hát Quân đội biểu diễn.
Cùng sự góp mặt của các bạn sinh viên Việt Nam.
Và sinh viên Nga. Đến với chương trình, khán giả được đắm mình trong không gian văn hóa mang màu sắc đặc trưng của mỗi quốc gia.
Nhưng đồng thời đó cũng là không gian văn hóa mở, mang tinh thần hữu nghị gắn kết giữa các nền văn hóa.
Khi đến cái chương trình hôm nay được mời đến thì một cái cảm xúc rất là đặc biệt.
Mình cảm giác như là mình gặp những người bạn cũ trước đây, cả người Việt lẫn người Nga.
Trong số này thể nào cũng có gặp những người quen.
Mình cảm thấy là một cái không khí, nhất là ca nhạc.
Dân ca Nga nó rất là gần gũi và nó là làm cho con người quyến luyến, xúc động và yêu đất nước, yêu con người, yêu thiên nhiên của nước Nga vĩ đại.
Đối với mình thì đối với văn hóa của Nga thì đó là một cái gì đó rất là khác biệt so với Việt Nam.
Khi mình sang Nga thì lần đầu tiên thì gọi là thực sự là mình rất là bỡ ngỡ.
Và cái lúc nhưng mà với một thời gian sau thì mình có thể cảm thấy được sao nhỉ, với cái văn hóa của Nga ấy, nó khá là tương đồng với Việt Nam.
Có một điểm nào đó mình thấy cảm thấy tương đồng.
Và đối với mình cảm thấy thì một thời gian sau một thời gian rất là ngắn thôi là mình đã hòa nhập được với cái xã hội của Nga rồi.
Và rất là thoải mái khi ở bên đấy.
Trong khuôn khổ tuần lễ, khán giả còn được thưởng thức triển lãm ảnh ghi lại những khoảnh khắc của sinh viên Việt Nam trên đất nước Nga.
Tuần lễ Ngày Cựu sinh viên thống nhất nhằm phát triển và tăng cường mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Kinh tế, chính trị, văn hóa, giáo dục.
Mà cầu nối ở đây chính là các học viên Việt Nam đã tốt nghiệp các trường đại học.
Liên Xô, Nga.
Trong phần tin quốc tế, châu Âu lo ngại trước thay đổi chính sách của Mỹ trong tương lai.
Dịch cúm gia cầm H5N8 bùng phát tại nhiều nước châu Âu.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều nhà lãnh đạo châu Âu đã bày tỏ lo ngại về các điều chỉnh chính sách của chính quyền mới tại Mỹ trong tương lai.
Có thể làm ảnh hưởng tới tình hình khu vực.
Cũng như trên toàn thế giới.
Trong bối cảnh này, Bộ Quốc phòng Mỹ vừa tuyên bố duy trì cam kết triển khai quân đến châu Âu theo đúng kế hoạch.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean Claude Juncker đã kêu gọi Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Cần công khai rõ ràng, minh bạch chính sách liên quan tới các vấn đề quan trọng như thương mại toàn cầu.
Cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, tương lai của mối quan hệ giữa Mỹ và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Xét về vấn đề kinh tế, tôi cho rằng.
Hiệp định Đối tác Thương mại và Đầu tư Xuyên Đại Tây Dương TTIP mà Mỹ và EU đang đàm phán.
Cùng với thỏa thuận thương mại CETA giữa EU và Canada khó có thể hoàn tất trong năm nay.
Trước những tuyên bố của ông Juncker, Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo sẽ tiếp tục triển khai một lữ đoàn chiến đấu tới châu Âu vào tháng 2 tới.
Theo đúng kế hoạch đã được Mỹ và NATO ký kết nhằm tăng cường năng lực phòng thủ của các nước Đông Âu.
Trước những mối đe dọa tới từ phía Nga.
Đây được đánh giá là động thái nhằm trấn an những đồng minh của Mỹ tại châu Âu về lo ngại tác động của các chính sách mới dưới thời Tổng thống Donald Trump.
Tổ chức Thú y Thế giới hôm qua cho biết, một số nước châu Âu hiện nay đang bùng phát mạnh dịch cúm gia cầm H5N8.
Và đang có những biện pháp khẩn cấp nhằm ngăn chặn chủng virus này ảnh hưởng nghiêm trọng đến các trang trại.
Theo cơ quan trên, Đức, Áo, Croatia và Thụy Sĩ đã có báo cáo chính thức.
Về bùng phát dịch cúm gia cầm H5N8 đã bị lây nhiễm chủng virus đặc biệt nguy hiểm này.
Trong một báo cáo, Bộ Nông nghiệp Pháp cho biết chủng virus H5N8 được phát hiện ở loài chim hoang dã.
Tại Hungary, Ba Lan, Đức, Croatia và Đan Mạch.
Ngoài ra, chính phủ Hà Lan từ đầu tuần này cũng đã triển khai các biện pháp tương tự.
Khi yêu cầu các chủ trang trại nhốt các đàn gia cầm lại.
Sau khi phát hiện ra loại virus H5N8. Trước đó, Pháp là nhà sản xuất nông nghiệp lớn nhất EU.
Đã áp đặt các biện pháp kiểm soát chặt chẽ và cấm chế biến thịt vịt và ngỗng trong một thời gian ở 17 vùng.
Chủng virus này được cho là cực kỳ nguy hiểm, có khả năng lây nhiễm cao ở gia cầm.
Nhưng chưa bao giờ ghi nhận trường hợp lây nhiễm sang người.
Trong cuộc hội đàm ngày 10 tháng 11 tại Jerusalem, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Và người đồng cấp Nga Dmitry Medvedev đã cam kết đẩy mạnh phối hợp chống khủng bố.
Đây là chuyến thăm đánh dấu 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa nước này và Israel.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Thủ tướng Israel Netanyahu tuyên bố rằng nước này cùng với Nga.
Mỹ và các nước khác có cùng chung mục tiêu là loại trừ nhóm IS cần thúc đẩy hợp tác nhiều hơn nữa.
Trong đó nhấn mạnh Israel và Nga là đối tác trong cuộc chiến chống các tổ chức khủng bố Hồi giáo cực đoan này.
Trong khi đó, báo chí Israel dẫn lời Thủ tướng Nga Medvedev rằng nước này và Israel.
đều hướng chí đối tác
Chịu những hành động khủng bố xuất phát từ cùng một nguồn gốc và đó là lý do để hai nước phối hợp với nhau nhiều hơn.
Liên quan đến việc Iran đặt các căn cứ quân sự ở Syri, Thủ tướng Netanyahu đã phản đối hành động này.
Đồng thời đề nghị Nga nên ngăn chặn Iran sở hữu vũ khí hạt nhân.
Liên quan đến vụ tấn công lãnh sự quán Đức tại Afghanistan do lực lượng Taliban tiến hành hôm 10 tháng 11.
Hôm qua, cảnh sát địa phương cho biết số thương vong đã tăng lên gần 140 người.
Giới chức cảnh sát Afghanistan cho biết hiện số người thiệt mạng trong vụ tấn công đã lên ít nhất 6 người.
Gần 130 người khác bị thương, trong đó nhiều người bị thương nặng.
Tuy nhiên, tất cả các nhân viên trong lãnh sự quán đều an toàn, chỉ có khu vực bị trúng bom là bị hư hại nặng.
Vụ tấn công xảy ra vào hôm 10 tháng 11 khi một kẻ tấn công liều chết đã lao chiếc xe ô tô chở theo bom vào tường bao.
Của lãnh sự quán Đức tại thành phố Magi Asarif.
Lực lượng an ninh ngay lập tức đã được điều động phong tỏa khu vực.
Đưa trực thăng và xe cứu thương tới hiện trường.
Hiện chưa rõ danh tính của những người thiệt mạng và bị thương.
Các phiến quân Taliban đã thừa nhận thực hiện vụ tấn công này để trả thù.
Vụ Mỹ đã không kích tỉnh Kunduz hồi đầu tháng, khiến 32 dân thường thiệt mạng.
Liên quan đến vấn đề người nhập cư, hôm qua Bộ Nội vụ Thụy Điển thông báo.
Chính phủ nước này đã quyết định kéo dài thời gian kiểm soát biên giới tạm thời thêm 3 tháng.
Do lo ngại về vấn đề an ninh.
Thông báo của Bộ Nội vụ.
Thụy Điển nêu rõ những mối đe dọa với an ninh nội địa của nước này hiện vẫn đang tồn tại.
Vậy nên cần phải kéo dài thời gian kiểm soát biên giới.
Lệnh kiểm soát biên giới tạm thời của Thụy Điển hết hạn trong ngày hôm nay.
Mặc dù quyết định này cần phải được Ủy ban châu Âu thông qua mới chính thức có hiệu lực.
Song khả năng được chấp thuận là khá cao.
Giới chức EU cho rằng các biện pháp tăng cường kiểm soát biên giới khẩn cấp vẫn hợp lý tại thời điểm này.
Thụy Điển là quốc gia đã thắt chặt kiểm soát biên giới.
Và đưa ra các quy định tị nạn ngặt nghèo hơn hồi cuối năm ngoái.
Sau khi 163.000 người nộp đơn xin tị nạn.
Không chỉ Thụy Điển, các nước khu vực tự do đi lại Schengen như Đan Mạch, Đức, Na Uy và Áo.
Cũng đã đưa ra thêm các biện pháp sau khi xảy ra làn sóng người di cư và tị nạn.
Trong nỗ lực chống biến đổi khí hậu.
Chính phủ Nhật Bản vừa đẩy mạnh phát triển công nghệ thu hồi và lưu giữ khí CO2, gọi tắt là CCS.
Với hy vọng sẽ giúp giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Các nhà khoa học đánh giá đây là một trong những biện pháp tiềm năng.
Để giải quyết tình trạng ấm lên của khí hậu toàn cầu.
Đây là công nghệ giúp tách và thu hồi CO2 từ khí thải của các nhà máy.
Sau đó cất giữ CO2 trong hệ thống ngầm dưới đáy biển.
Với mục tiêu đưa CCS trở thành một công nghệ phổ biến vào năm 2020.
Và giúp giảm thiểu sự ấm lên toàn cầu.
Chính phủ Nhật Bản đã hỗ trợ triển khai dự án thực nghiệm.
CCS quy mô lớn đầu tiên tại tỉnh Hokkaido.
Ước tính công nghệ này có thể giúp cất giữ tới 146,1 tỷ tấn carbon.
Tương đương với lượng khí thải của 100 năm.
Dự án CCS tại Tomakomai nhận được sự chú ý nhờ vào ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Như giảm thiểu mức tiêu thụ năng lượng và bơm CO2 trực tiếp từ đất liền.
Ra các bể chứa ngoài khơi.
Dự án cũng chú trọng kiểm chứng các vấn đề an toàn.
Như giám sát sự thay đổi địa chất đại dương.
Để bảo đảm hoạt động này không gây ra các ảnh hưởng môi trường.
Đặc biệt là ngăn nguy cơ động đất và rò rỉ khí thải.